Trong quá trình hội nhập kinh tế quốc tế sâu rộng, Việt Nam đang có nhiều chính sách và tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển kinh tế của đất nước.
Song cũng tiềm ẩn những yếu tố bất lợi và đặt ra nhiều thách thức trong công tác quản lý hải quan.
Trong năm 2019, Cục Hải quan thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều đợt kiểm tra chuyên đề về kiểm soát buôn lậu và dịp cuối năm.
Cục sẽ tăng cường đấu tranh chống buôn lậu, vận chuyển trái phép các mặt hàng tiêu dùng cao điểm trong dịp Tết.
Cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài mỗi năm có gần 24 triệu lượt khách qua lại, hàng hóa cũng được vận chuyển theo.
Với phương thức thủ đoạn tinh vi, đối tượng vi phạm thường là các doanh nghiệp, cá nhân hoặc tổ chức.
Gửi hàng bưu phẩm bưu kiện qua đường bưu điện không rõ mục đích sử dụng, không có hoặc không đủ giấy tờ khi làm thủ tục hải quan.
Hoặc các cá nhân tổ chức thường xuyên nhận quà biếu với số lượng lớn.
Quà tặng thì giấu những cái số lượng ma túy tuy không nhiều nhưng mà ẩn vào những cái gói quà, ví dụ như là bánh kẹo rồi là mỹ phẩm.
Hoặc là một số những cái vật dụng thông thường để qua mặt lực lượng chức năng của chúng tôi.
Để vận chuyển cái hàng đấy từ châu Âu về, thường là từ châu Âu về Việt Nam.
Theo Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài, tình hình buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới, nhất là qua cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Có diễn biến ngày càng phức tạp, thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn, đối tượng vi phạm tinh vi và liều lĩnh hơn.
Khi mà chúng tôi xác định được các lô hàng trọng điểm, lô hàng trọng điểm có nghi vấn về hàng cấm vận chuyển qua biên giới.
Thì đến khi chúng tôi tiến hành làm việc thì hầu như các doanh nghiệp khi mà tiến hành là biết thông tin là đã từ bỏ hàng.
Đây là một cái điều mà chúng tôi không thể nào thực hiện được triệt để trong cái chuyện xác định cái đối tượng có cái hành vi gian lận.
Hiện Cục Hải quan Hà Nội đã chỉ đạo Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Lên phương án tập trung kiểm tra đối tượng trọng điểm, lập kế hoạch tuần tra kiểm soát, thu thập thông tin về hàng hóa hành khách.
Kịp thời phát hiện hành vi đối tượng buôn bán, vận chuyển trái phép hàng hóa qua đường hàng không.
Phối hợp giả soát các chuyến bay đi và đến từ các khu vực trọng điểm nhằm ngăn chặn kịp thời tình trạng buôn lậu trong dịp lễ Tết cuối năm.